Tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tham dự lễ phát động cuộc vận động.
Cán bộ công chức viên chức nói không với tiêu cực và phong trào thi đua cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Phát biểu tại cuộc vận động, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đề nghị các cấp công đoàn đẩy mạnh tuyên truyền ý nghĩa.
Của cuộc vận động nói không với tiêu cực, từ đó tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức, hành động của cán bộ công chức.
Phát huy tính tự giác của từng cá nhân, tạo ra đồng thuận trong xã hội, tránh thực hiện cuộc vận động một cách hình thức.